Trong khoảng mát mẻ từ 27 đến 30 độ cho Tây Nguyên và 29 đến 32 độ cho Nam Bộ. Trong các ngày tiếp theo, do hoạt động mạnh của dải hội tụ nhiệt đới.
Nên vịnh Bắc Bộ sẽ có mưa rào và dông, còn có thể xuất hiện vùng xoáy thấp gây lốc xoáy.
Và gió giật mạnh cấp 8, cấp 9, tàu thuyền không nên ra khơi để bảo đảm an toàn.
Khu vực biển từ Bình Thuận cho tới Cà Mau và khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả huyện đảo Trường Sa, sẽ có gió mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Tình trạng biển động với tầm nhìn xa giảm xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, có thể gây nguy hiểm cho hoạt động hàng hải. Gió Tây Nam cũng duy trì cường độ cấp 4, cấp 5 trên khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả huyện đảo Hoàng Sa, thời tiết có mưa rào và dông rải rác.
Độ cao sóng biển cũng tăng dần lên từ 2 đến 3 mét.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.